Trong thời gian qua, tình trạng xây nhà trái phép trên đất nông nghiệp ở tỉnh Hưng Yên.
Diễn ra phổ biến ở nhiều nơi, làm ảnh hưởng đến quy hoạch, gây mất an ninh trật tự ở nông thôn.
Vấn đề này cần được các cấp chính quyền tỉnh Hưng Yên tiếp tục quan tâm xử lý nghiêm các vi phạm.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên, toàn tỉnh có hơn 1.500 trường hợp xây dựng nhà trái phép trên đất nông nghiệp.
Việc xây dựng nhà trái phép trên đất nông nghiệp dưới nhiều hình thức diễn biến phức tạp.
Có nguy cơ biến đất thổ canh thành đất thổ cư trên diện rộng.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ban hành kế hoạch 93A.
Giải tỏa các công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Vi phạm hành lang bảo vệ công trình giao thông thủy lợi và hoạt động bến bãi, khai thác cát trái phép.
Nhiều chính quyền địa phương đã tích cực vận động, tuyên truyền tháo dỡ các công trình nhà ở xây dựng trái phép, xây dựng vượt quy định.
Kết quả, người dân tự tháo dỡ 830 công trình vi phạm và cưỡng chế 126 trường hợp. Tất cả các ban ngành đoàn thể trong xã đều đến vận động gia đình tháo dỡ. Thế thì trước mắt là thực ra mà nói là gia đình cũng có tháo dỡ chứ không phải là không tháo dỡ, mình cũng chấp hành tháo dỡ. Nhưng mà trong cái tháo dỡ này thì mình thì mong muốn làm sao là rằng cả nếu mà mình xây nó độ khoảng 15 hoặc 20 mét vuông trở lại, vừa là để nghỉ trông nom, vừa là để cái thức ăn của gia súc gia cầm ấy thì nó có thể là nhân nhượng được chứ, nhưng mà vì cái này mình làm nó to quá.
Thế là nó cũng có cái sai của mình. Tuy nhiên, bên cạnh đó còn không ít những hộ chưa tháo dỡ do chưa nắm rõ, hiểu chưa hết, chưa đúng, chưa đủ.
Về quyền và nghĩa vụ của chủ dự án thực hiện chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Khiến công tác giải tỏa vi phạm ở huyện Phù Cừ bị chững lại.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện kế hoạch 93A của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Xây thì cũng chẳng biết là có vi phạm hay không vi phạm, thực sự nói là cũng không quan tâm đến lĩnh vực cái lắm.
Thế nhưng mà đến bây giờ thì thôi thì nếu mà cũng như tôi nói là bây giờ chỉ có cái là chỉ có cái kiến nghị lên trên là làm sao ấy được.
Thì chúng tôi đỡ thiệt hại thôi, chứ còn giả sử mà nói bảo là bây giờ vi phạm mà đã sai, vi phạm là phải phá.
Trong thời gian tới để thực hiện, để hoàn thành cái kế hoạch 93 của ban tỉnh và 37 của ban huyện Phù Cừ.
Thì đối với lại Đảng ủy, Ủy ban nhân xã, ban chỉ đạo là tập trung là tiếp tục là tuyên truyền nhân dân thôn Viên Quang là tự giác tháo dỡ.
Và nếu mà các hộ mà cố tình không thực hiện cái tháo dỡ thì sẽ dùng biện pháp là cưỡng chế.
Tuy nhiên, việc giải tỏa công trình vi phạm nên tiếp tục chú trọng đến việc tuyên truyền.
Vận động, thuyết phục người dân tự tháo rỡ, tạo điều kiện cho những hộ nông dân chuyển đổi cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Xây nhà, tạm phục vụ sản xuất theo quy định của tỉnh.
Đồng thời, kiên quyết tháo dỡ các công trình nhà ở trái phép của những hộ dân chây ý chống đối.
Cần kiểm điểm xử lý nghiêm người đứng đầu chính quyền địa phương, cán bộ địa chính ở những nơi để xảy ra tình trạng xây dựng nhà ở trái phép trên đất nông nghiệp.
Đây là vấn đề cốt lõi ngăn chặn hiệu quả tình trạng này.